Tiếp tục đến với một vị khách mời thứ ba trong chương trình ngày hôm nay.
Đó chính là thầy thuốc nhân dân, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Quốc Bình ạ.
Là một chuyên gia về y học cổ truyền.
Thì phó giáo sư có thể cho biết được rằng là.
Bệnh viêm gan nói chung và nhất là các loại bệnh viêm gan.
Mà nguy hiểm hiện nay như là B hay C đấy ạ.
Thì y học cổ truyền có cách nào để giúp cho người bệnh điều trị hay không?
Và ở mức độ bệnh thế nào thì có thể điều trị được bằng y học cổ truyền?
Khi nào người bệnh bắt buộc phải tìm đến các bác sĩ Tây y?
Một câu hỏi rất là thú vị. Dạ. Kính thưa các quý khán giả, thì.
Về y học cổ truyền thì thực tế là cũng có mấy nghìn năm lịch sử.
Của dân tộc ta trong sử dụng các cây thuốc, con thuốc để chữa bệnh.
Trong đó có bệnh viêm gan nói chung.
Thế và đối với y học cổ truyền hiện nay thì ngày càng phát triển.
Cùng với sự phát triển của khoa học thế giới.
Thì y học cổ truyền cũng ngày càng vươn tới những cái tầm khoa học hơn.
Và bào chế thuốc cũng ngày một phát triển hơn.
Và các công ty dược cũng đáp ứng được nhiều cái loại thuốc tốt từ dược liệu cổ truyền.
Thế về đối với viêm gan thì y học cổ truyền cũng rất nhiều kinh nghiệm.
Trong cái điều trị các cái bệnh viêm gan.
Tất nhiên, đối với những trường hợp trong thời đại hiện nay.
Thì chúng tôi thấy là với cái sự phát triển của ngành y tế Việt Nam chúng ta.
Với cái sự phát triển từ y tế cơ sở đến cấp tỉnh, cấp huyện, cấp trung ương.
Thì ta nên là có một cái kiểm soát cho tốt về cái bệnh viêm gan.
Dù dùng y học cổ truyền hay y học hiện đại.
Cũng nên có những kiểm tra xét nghiệm.
Theo phương pháp khoa học. Đấy.
Chúng tôi hoàn toàn ủng hộ những cái biện pháp mà tầm soát bệnh viêm gan.
Của Phó giáo sư Hồng cũng như của Bộ Y tế đang tiến hành.
Và để phát hiện sớm các cái rối loạn về chức năng gan.
Rồi rối loạn về viêm gan, rồi u gan nói chung.
Rồi cả virus ABC, đấy, viêm gan virus ABC.
Để chúng ta phát hiện sớm thì bắt đầu chúng ta mới có cái hướng điều trị.
Nó thiết thực và điều trị đúng.
và điều trị đúng
Như là có thể dùng y học cổ truyền.
Ở những trường hợp nhẹ và những trường hợp mức độ vừa.
Còn khi đã viêm xoang cấp.
Thì nên đến với y học hiện đại.
Như là chỗ bác sĩ Hiền.
Rồi các cái bệnh viện lớn.
Các chuyên khoa lớn.
Và chúng tôi nghĩ rằng là nên kiểm soát.
Bằng các phương pháp xét nghiệm 6 tháng một lần.
Để làm sao chúng ta phát hiện.
Các cái rối loạn về chức năng gan sớm.
Cũng như là siêu âm.
Rồi kiểm tra theo phương pháp khoa học.
Để chúng ta có cái.
Từ đó chúng ta có cái chỉ đạo về phương pháp điều trị.
Ngay cả y học cổ truyền trong thời đại hiện nay.
Chúng ta cũng phải rất gắn liền với khoa học.
Và chúng ta không thể điều trị.
Một cách thủ công.
Một cách không kiểm soát.
Thì cũng không nên.
Theo chúng tôi là.
Chúng tôi cũng dựa trên các cái phương pháp.
Tầm soát của y học hiện đại.
Rồi từ đó đề ra các biện pháp.

Dùng y học cổ truyền đơn thuần.
Hay là dùng y học cổ truyền kết hợp với y học hiện đại.
Những biện pháp nào.
Những trường hợp nào.
Nhất là những trường hợp viêm gan cấp và những trường hợp nặng.
Thì nên điều trị ở các cái khoa tiêu hóa.
Cũng như khoa các bệnh viện y học hiện đại.
Chuyên ngành gan. Dạ vâng.
Xin được cảm ơn những chia sẻ từ phía.
Thầy thuốc nhân dân Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Bình.